Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch Covid-19, để đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Tại các vùng có dịch, nhất là vùng giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh, với các tỉnh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cho biết sẽ huy động tối đa lực lượng để hỗ trợ cho Công an Thành phố Hồ Chí Minh phòng dịch.
Và đảm bảo an ninh trật tự khi có tình huống xảy ra.
Thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn giáp ranh với huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Vì vậy lưu lượng phương tiện đi qua địa bàn rất đông, kể cả xe cá nhân và phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Từ khi thành phố Hồ Chí Minh áp dụng các biện pháp siết chặt chỉ thị 16 thì việc kiểm tra kiểm soát được tiến hành nghiêm ngặt hơn.
Cùng với sự phối hợp từ phía Công an tỉnh Long An và đặc biệt là Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tăng cường cho công an địa phương, cán bộ chiến sĩ tham gia phòng chống dịch bệnh.
Tại các khu phong tỏa, khu cách ly, chốt kiểm soát, các chốt vành đai giáp ranh.
Kể từ khi có lực lượng K02 tăng cường cho công an Hồ Chí Minh.
Cụ thể là tăng cường tại chốt kiểm soát phòng chống dịch trên địa bàn.
Thì cái lực lượng tại chốt kiểm soát được tăng lên.
Cũng như là cái công tác hỗ trợ về kiểm soát người ra vào chốt kiểm soát thì được chặt chẽ hơn.
Và thời gian kiểm soát nó sẽ nhanh hơn đối với một phương tiện khi qua chốt kiểm soát.
Khi có sự việc xảy ra liên quan đến các.
Lực lượng thì có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng giữa các lực lượng.
Và hỗ trợ lẫn nhau giải quyết các vụ việc và tình huống.
Lực lượng thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được phân bổ về địa phương.
Còn thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Linh hoạt thay đổi các hình thức giữa chốt chặn và tuần tra lưu động.
Cương quyết trấn áp xử lý các trường hợp gây cản trở chống người thi hành công vụ.
Gây mất an ninh trực tự, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Chốt ở những khu cách ly thì đối với vấn đề dịch bệnh.
Chúng tôi cũng ý thức hết sức là kỹ vấn đề ra quân nhiệm vụ.
Khó khăn thì đối với tôi thì lực lượng cảnh sát cơ động thì cũng đã ra quân thực hiện nhiều nhiệm vụ.
Rồi, đối với nhiệm vụ lần này cũng không có gì gọi là khó khăn lớn.
Để làm tròn trách nhiệm của mình.
Thì trong thời gian tới, khi có tình huống xấu đột xuất bất ngờ.
Cũng như là gây rối, rồi đó là có những cái hành vi.
Vi phạm pháp luật.
Thì chúng tôi sẽ quy định tối đa cái lực lượng hỗ trợ cho công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đảm bảo cái an ninh trật tự và phòng chống dịch Covid.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường cho thành phố Hồ Chí Minh gần 1.000 cán bộ chiến sĩ.
Để thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ kép.
Các lực lượng cần phải chủ động hơn nữa trong công tác nắm tình hình.
Không để xảy ra bị động bất ngờ.
Cùng với thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm nỗ lực trên trận tuyến tham gia phòng chống dịch.